Tình trạng mở các bến bãi kinh doanh vật liệu xây dựng tràn lan ven sông làm ảnh hưởng đến an toàn giao thông.
Hệ thống đê, kè đang là vấn đề bức xúc cần được các cấp ngành tỉnh Hưng Yên xử lý hiệu quả.
Theo Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Hưng Yên, dọc theo sông Hồng và sông Luộc trên địa bàn tỉnh.
Có 59 bến bãi chứa chất kinh doanh vật liệu xây dựng.
Trong đó chỉ có 14 bến bãi được Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên cấp giấy phép.
Còn lại là các bến bãi hoạt động trái phép.

Khi mà anh còn tập kết cát ấy, thì khi mà lũ lên ấy, thì nó sẽ gây cản trở lũ.
Hoạt động của nhiều bến bãi kinh doanh vật liệu xây dựng.
Nhất là các bến bãi hoạt động trái phép đã gây nên nhiều hệ lụy bức xúc trong nhân dân.
Việc bốc vật liệu xây dựng lên xe quá tải trọng là nguyên nhân dẫn đến hư hại nhiều tuyến đường giao thông.
Gây ô nhiễm môi trường.
Thậm chí có những bến bãi kinh doanh vật liệu xây dựng ngay trên đỉnh kè.
Sát chân đê, ảnh hưởng tiêu cực đến hệ thống đê kè và các công trình phòng chống lụt bão. Thực trạng thì theo cái quy định của cấp phép của Ủy ban nhân dân tỉnh thì các cái bến bãi muốn được hoạt động thì phải.
Được cấp phép và khi mà cấp phép thì phải thực hiện theo các cái thiết kế mà đã được yêu cầu trong khi cấp phép, tức là phải có làm các cái nền đất cứng để mà chứa chất vật liệu và phải có gia cố kè để đảm bảo cái mái của bờ sông không bị sạt lở. Để nâng cao hiệu quả, hiệu lực của công tác quản lý nhà nước.
Tỉnh Hưng Yên cần tăng cường kiểm tra, xử lý các vi phạm về đê điều.
Giao thông, bảo đảm cuộc sống yên bình cho người dân.